Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình vừa ban hành quyết định trích gần 10 tỷ đồng.
Từ nguồn trung ương bổ sung có mục tiêu để hỗ trợ kinh phí cho chủ tàu cá.
Tham gia khai thác hải sản trên các vùng biển xa.
Thành phố Đồng Hới được hỗ trợ hơn 3,6 tỷ đồng, huyện Bố Trạch hơn 3,4 tỷ đồng.
Thị xã Ba Đồn gần 2,5 tỷ đồng và huyện Quảng Trạch hơn 315 triệu đồng.
Các địa phương thông báo công khai lịch cấp tiền hỗ trợ cho ngư dân.
Thuyền viên để biết, làm thủ tục nhận tiền hỗ trợ, góp phần giải quyết khó khăn, bám biển sản xuất.
Tỉnh Quảng Bình hiện có hơn 5.732 chiếc tàu, thuyền khai thác hải sản.
Trong đó có gần 1.500 tàu đánh bắt xa bờ.
Vụ cá Bắc năm 2019-2020, sản lượng khai thác của tỉnh đạt hơn 23.000 tấn, tăng hơn so với cùng kỳ.
Hiện Quảng Bình đang bước vào vụ cá nam, nhờ giá nhiên liệu giảm trong khi giá hải sản khá cao.
Đã giúp ngư dân tự tin vươn khơi bám biển, đánh bắt hải sản để mang lại thu nhập cho từng gia đình.
Góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.